Tỉnh Long An đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5.
5 năm qua, các phong trào thi đua đã thật sự trở thành hành động cách mạng sâu rộng.
Góp phần nêu cao tinh thần đoàn kết, chủ động sáng tạo, phát huy dân chủ, nỗ lực khắc phục khó khăn.
Tạo động lực quan trọng thúc đẩy kinh tế xã hội của địa phương phát triển toàn diện trên các lĩnh vực.
Thực hiện đạt và vượt 18 trên 20 mục tiêu chủ yếu của nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Long An lần thứ 10.